Thưa quý vị, theo dự báo của các chuyên gia, diễn biến thời tiết tại các địa phương trong những ngày tới sẽ có chiều hướng tăng hơn.
Nhưng mức tăng không nhiều và vẫn duy trì ở mức rét đậm rét hại.
Để đảm bảo giữ ấm thì nhiều người dân đã tìm đến các mặt hàng như là quạt sưởi, túi sưởi, khiến thị trường này trở nên đắt khách.
Ghi nhận sau đây của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng tại thị trường Hà Nội.
Chống chọi với cái rét tê tái, ông Trần Đăng Quang đã phải đi chọn mua thiết bị chống rét để phục vụ cho nhu cầu của gia đình.
Và đặc biệt là đảm bảo sức khỏe cho người già và trẻ nhỏ.
Với những cái ngày lạnh như thế này thì cái nhu cầu làm ấm cho những người già và trẻ nhỏ thì nó sẽ cao hơn cái nhu cầu bình thường.
Thì cũng nên mua thêm những cái máy sưởi ấm.
Chẳng hạn như máy sưởi dầu hoặc là những máy sưởi công nghệ cao một chút.
Một số siêu thị tại Hà Nội cho biết sức mua các thiết bị sưởi đã tăng đột biến lên 200 đến 300% so với những ngày trước.
Trong đó các sản phẩm quạt sưởi, điều hòa, sấy khá đắt khách.
Khách có nhu cầu về các mặt hàng như thiết bị sưởi, rồi sấy, rồi bình nóng lạnh và điều hòa hai chiều là khá là nhiều.
Mặt hàng như mùa vụ như sưởi sấy là cũng tăng.
Mỗi ngày lên ở tầm 300% về cái.
Không chỉ tại các siêu thị mà tại các cửa hàng bán đồ điện máy trên các phố như Cầu Giấy, Nguyễn Lương Bằng, Phan Bội Châu, v.v.
Mặt hàng này cũng được bán khá chạy.
Cái đợt rét này thì mới có 2-3 ngày nay nhưng lượng bán ra nó nhiều gấp 3 lần.
Còn đâu là từ những ngày trước giờ.
2 tháng rồi bán được.
Có 4 cái mà trong 2 ngày này bán được 15 đến 20 cái.
Các thiết bị sưởi tại thị trường năm nay khá đa dạng, bao gồm cả hàng nhập khẩu và hàng sản xuất trong nước, có giá hợp lý.
Giao động từ 200 đến 300 nghìn đồng cho tới 2 đến 3 triệu đồng tùy từng loại sản phẩm.
Và đặc biệt mẫu mã cũng đa dạng phong phú hơn.
Nhờ yếu tố này mà sản phẩm đã hút khách.
Có một số cái sản phẩm thương hiệu made in Việt Nam thì cái mẫu mã được nhà cung cấp rất chi là.

Chất lượng sản phẩm nó nâng cao rõ rệt và giá thành rất chi là phải chăng.
Nhu cầu của khách hàng đối với những sản phẩm made in Việt Nam thì rất là cao.
Em thấy là có rất là nhiều những cái mẫu mã về quạt sưởi ấm rồi sưởi bằng collagen rồi dầu.
Em thấy là rất là nhiều những cái mẫu mã khác nhau cả trong nước và ngoài nước thì đều có.
Đã lựa chọn một sản phẩm.
Thấy ghi xuất xứ Việt Nam thì em chọn ạ.
Tuy nhiên, hiện nay trên thị trường Hà Nội, rất nhiều siêu thị, cửa hàng, sạp bán lẻ đua nhau kinh doanh buôn bán đồ sưởi và đội giá tăng lên.
Trong đó các mặt hàng sưởi ấm, dạng nhỏ như quạt sưởi, túi sưởi là tăng nhanh trông thấy.
Chính vì vậy, người tiêu dùng cũng nên lựa chọn những cửa hàng có uy tín, đảm bảo về cả chất lượng và giá cả để mua được sản phẩm tốt cho gia đình.
Vâng, dù là một loại sản phẩm giữ ấm rất hiệu quả.
Tuy nhiên chúng tôi cũng khuyến cáo với người dân cần cẩn trọng trong việc sử dụng, đặc biệt là các bậc cha mẹ cần theo dõi sát con em mình trong quá trình sử dụng để tránh những mối nguy hiểm có thể xảy ra.